Thực hiện kế hoạch đối ngoại của Tòa án Nhân dân, nhận lời mời của Ngài Chánh án Cộng hòa Dân chủ Liên bang Nepal.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Tòa án Nhân dân tối cao đã sang thăm và làm việc tại Nepal từ ngày 23 tới ngày 26 tháng 11.
Tiếp kiến Tổng thống Bidya Devi Bhandari, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình cảm ơn Tổng thống đã dành thời gian quý báu tiếp đoàn.
Và thông báo với Tổng thống kết quả buổi tọa đàm giữa hai chánh án hai nước.
Cam kết của hai chánh án thắt chặt và thúc đẩy mạnh mẽ mối quan hệ hợp tác giữa tòa án hai nước.
Chánh án khẳng định Đảng và Nhà nước Việt Nam coi trọng mối quan hệ hợp tác với Nepal.
Và chuyển lời mời của Chủ tịch nước Trần Đại Quang mời Tổng thống sang thăm chính thức Việt Nam vào một thời điểm thích hợp.
Để nâng tầm quan hệ hợp tác lên một tầm cao mới.
Tổng thống Nepal đánh giá cao chuyến thăm, đồng thời chia sẻ rằng đối với Nepal,
Việt Nam luôn là bài học quý giá, đã vượt qua những xung đột chiến tranh trong quá khứ.
Là bài học cho Nepal trong việc xây dựng và phát triển đất nước.
Nhân đây, bà Tổng thống đã chuyển lời mời tới Chủ tịch nước Trần Đại Quang sang thăm chính thức Nepal trong thời gian tới.
Trước đó, hội đàm với Chánh án Tòa án tối cao Nepal, hai bên nhất trí rằng trong bối cảnh hai quốc gia đang nỗ lực thiết lập.
Và đẩy mạnh quan hệ ngoại giao, việc hai hệ thống tòa án xây dựng và đẩy mạnh quan hệ hợp tác song phương là rất cần thiết.
Chánh án Nguyễn Hòa Bình trân trọng mời Chánh án Gopal Parajuli cùng các đồng nghiệp Tòa án tối cao Nepal.
Sang thăm và làm việc chính thức tại Việt Nam trong năm 2018. Chánh án Nepal đã vui vẻ nhận lời mời.